Còn vào trưa nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 7 giờ đến 12 giờ hôm nay ngày 26 tháng 7, Hà Nội ghi nhận 24 trường hợp mắc mới COVID-19.
Như vậy là từ 18 giờ hôm qua đến 12 giờ trưa nay, thành phố ghi nhận tổng cộng 45 trường hợp mắc mới.
Sau khi ghi nhận nhiều ca dương tính với SARS-CoV-2, vào tối ngày hôm qua, Bệnh viện Phổi Hà Nội đã tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân.
Cách ly y tế toàn bộ bệnh viện, tiến hành nội bất xuất, ngoại bất nhập, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ những người có mặt tại bệnh viện.
Khi tiếp tục có kết quả xét nghiệm, bệnh viện sẽ xin ý kiến của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hai Bà Trưng thực hiện phong tỏa toàn bộ bệnh viện.
Trước đó, qua xét nghiệm sàng lọc, Bệnh viện Phổi Hà Nội đã phát hiện 14 trường hợp tại khoa nội 3 dương tính với SARS-CoV-2.
Mẫu bệnh phẩm của những người này đã được gửi đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để xét nghiệm khẳng định.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết hiện chưa xác định được nguồn lây, công tác truy vết, điều tra dịch tễ đang được bệnh viện tiến hành rất khẩn trương.
Từ ngày hôm nay, người dân thành phố Hồ Chí Minh không được ra đường từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Đó là một trong những giải pháp mạnh Thành phố Hồ Chí Minh triển khai bên cạnh hàng loạt biện pháp nhằm sớm ngăn chặn và đẩy lùi đà lây lan Covid-19 hiện nay.
Trước diễn biến phức tạp kéo dài của dịch bệnh COVID-19, tối qua Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị mở rộng lần thứ 7 để thảo luận các biện pháp trọng tâm nhằm hạn chế mức độ lây lan, tiến tới sớm kiểm soát được dịch bệnh.
Tại cuộc họp, Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho biết, kể từ ngày hôm nay 26 tháng 7, người dân không ra ngoài đường từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Tất cả hoạt động trên địa bàn phải tạm dừng trừ trường hợp cấp cứu. Lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, thường xuyên kiểm tra việc chấp hành giãn cách xã hội tại khu dân cư, đường phố.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm mà cố tình chống đối bằng biện pháp tạm giữ hành chính, đồng thời điều tra, khởi tố các cá nhân, tổ chức vi phạm quy định làm lây lan dịch bệnh nếu có đủ yếu tố cấu thành.
Bên cạnh đó, người đứng đầu các cơ quan, đơn vị tại địa phương cũng sẽ bị xử lý trách nhiệm nếu buông lỏng quản lý, thờ ơ, chậm giải quyết yêu cầu chính đáng của người dân, thậm chí đề nghị cách chức.
Đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vẫn diễn biến phức tạp.
Trong những ngày qua, nhiều cán bộ, công chức, chiến sĩ lực lượng vũ trang đã gác lại công việc chuyên môn của mình để làm nhiệm vụ trực tại chốt kiểm soát dịch bệnh của các.
Khu vực, phường bị phong tỏa. Có rất nhiều những khó khăn vất vả khi phải thức thâu đêm, dầm mưa, dãi nắng, ăn cơm tại nơi làm việc, ngủ tại lán.
Nhưng các lực lượng vẫn nêu quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Ghi nhận sau đây tại các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, hiện nay nhiều khu phố bị phong tỏa.
Để đảm bảo không có người ra vào khu vực phong tỏa.
Cơ quan chức năng đã huy động tối đa lực lượng duy trì hoạt động phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Lập 17 chốt phong tỏa lớn và 54 chốt phong tỏa nhỏ, túc trực 24 trên 24.
Giờ. Mong người dân nắm bắt được tình hình thực tế, anh em ở đây thì cũng rất chi là hài hòa rồi, cũng tạo điều kiện cho bà con rồi.
Bây giờ người dân thì cũng hãy hiểu rằng dịch bệnh bây giờ đang rất là phức tạp.
Thì mong mọi người thì cũng hạn chế ra ngoài.
Mới nhập học được vài tháng, nhưng anh Nguyễn Hữu Nhân, học viên trường Đại học Nguyễn Huệ đã rời ghế nhà trường lên đường làm nhiệm vụ.
Đối với Nhân, đây là niềm tự hào lớn và chính là cơ hội để thử thách bản thân.
Khi lần đầu tiên là được nhà trường giao nhiệm vụ làm đảm nhiệm lực lượng hỗ trợ phòng chống dịch.
Thì tôi cảm thấy vinh dự và tự hào.
Vì ngay năm học đầu tiên là tôi được góp sức để phục vụ Đảng, Nhà nước.
Ngoài phường Trảng Dài, hiện nay trên địa bàn thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Có hàng trăm chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 ở các khu phong tỏa tại hầu hết các phường xã.
Khi màn đêm buông xuống, người dân bắt đầu đi ngủ.
Thì các lực lượng chức năng vẫn miệt mài tuần tra, túc trực kiểm soát 24 trên 24 giờ tại các chốt.
Nhiều khó khăn vất vả khi phải thức thâu đêm, dầm mưa, dãi nắng, ăn cơm tận nơi, ngủ tại lán.
Nhưng các lực lượng vẫn nêu quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, góp phần ngăn chặn.
Đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Ngoài việc kiểm soát người ra vào, lực lượng trực tại chốt còn làm nhiệm vụ tiếp nhận.
Phân phối, vận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm của các tổ chức, cá nhân, hỗ trợ các hộ dân bị phong tỏa.

để hoàn thành nhiệm vụ không chỉ cần sự nỗ lực của các lực lượng
Tiếp tục triển khai công việc làm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tại các chốt. Công tác chống dịch là nhiệm vụ hết sức khó khăn. Để hoàn thành nhiệm vụ, không chỉ cần sự nỗ lực của các lực lượng mà còn cần sự hợp tác, sẻ chia, ủng hộ của người dân.
Đó là động lực to lớn, tiếp thêm sức mạnh cho các lực lượng trong cuộc chiến.
chống giặc covid mười chín.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Văn Hiếu, chú xã Hòa An về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khoảng 16 h ngày 24 tháng 7, tổ tuần tra lưu động công an huyện Phú Hòa phối hợp với công an xã Hòa An.
Tiến hành tuần tra, tuyên truyền và xử lý hành vi vi phạm liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu vực vòng xuyến quốc lộ 1A.
Và quốc lộ 25 thì Hiếu điều khiển xe mô tô đến dựng gần tổ tuần tra.
Khi tổ công tác yêu cầu Hiếu xuất trình giấy tờ để kiểm tra, Hiếu không chấp hành mà còn chửi bới và dùng điện thoại quay phim.
Tổ tuần tra yêu cầu Hiếu về nhà thì Hiếu nằm xuống đường gây cản trở giao thông, thách thức.
Chửi bới và dùng mũ bảo hiểm đánh lực lượng tuần tra.
Tại tỉnh Cà Mau, lực lượng chức năng cũng đã mời một chủ tài khoản Zalo mang tên TA đến cơ quan để làm việc.
Vì đã có hành vi đăng tải thông tin gây ảnh hưởng không tốt đến biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Ta đã thừa nhận nội dung đăng tải trên mạng xã hội đã gây ảnh hưởng không tốt đến biện pháp phòng chống dịch.
Trên địa bàn Cà Mau trong thời điểm hiện nay, đồng thời cam kết gỡ bỏ nội dung trên.
Vụ việc đã được lập biên bản và chuyển đến cơ quan chức năng để xử lý.
Cho rằng người nhà mình trốn trong nhà hàng xóm nên Nguyễn Xuân Thủy đã đột nhập vào nhà hàng xóm.
Rồi hai bên xảy ra xô xát, hậu quả là ông Lê Tuấn tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Xuân Thủy, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận do đang có chuyện tức giận với người nhà của mình nên đi tìm người nhà về để giải quyết.
Thủy cho rằng người nhà của mình đang ở trong nhà ông Tuấn không chịu về nên đã cầm theo một khúc gỗ.
Trèo tường vào nhà ông Tuấn để tìm.
Khi vào trong nhà gặp ông Tuấn thì giữa hai người có lời qua tiếng lại và xảy ra xô xát.
Thủy đã lấy một cây rựa và một số hung khí đánh nhiều nhát vào đầu và người của ông Tuấn.
Khi thấy ông Tuấn nằm bất động, Thủy bỏ về nhà tắm rửa, thay quần áo dính máu.
Rồi gói vào túi ni lông đem vứt vào sọt rác trước nhà chị của mình ở kế bên.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Quý.
Chú thành phố Thanh Hóa về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí.
Tại khu vực phố Thành Yên, phường Quảng Thành, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện Nguyễn Trọng Quý.
Điều khiển xe không gắn biển kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm nên đã ra lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện trong cốp xe của Quý có một túi da màu đen, bên trong có một khẩu súng côn.
Và ba viên đạn đã lắp sẵn. Quý khai đem theo súng và đạn để phòng thân.
Hiện phòng cảnh sát cơ động đang phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh để giải quyết vụ việc.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Võ Văn Sáu, 28 tuổi, trú phường Tân Phú.
Thành phố Đồng Xoài vừa bị công an phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước bắt giữ để điều tra.
Tại cơ quan công an, Sáu khai nhận vào khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay 26 tháng 7.
Sáu đi bộ trên đường, khi đi đến khu vực khu phố Tân Bình, phường Tân Bình.
Thì phát hiện chiếc xe máy biển kiểm soát 84 F1 11024 được dựng ngoài đường.
Sau đó Sáu đã tiếp cận và lấy trộm chiếc xe.
Khi đi được khoảng 20 phút thì bị lực lượng công an tuần tra phát hiện và bắt giữ.
Sáu là đối tượng đã có 3 tiền án về tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước, thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại số 5 trên 72 trên 239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc 692 332 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.